Kỷ nguyên blockchain và trí tuệ nhân tạo đã, đang và sẽ là một trong những xu thế của thời đại 4.0.
Vậy xu hướng công nghệ này sẽ quyết định đến diện mạo của thế giới cũng như Việt Nam trong năm 2019 như thế nào?
Những băn khoăn của các chuyên gia, doanh nghiệp đã được giải đáp tại hội nghị về blockchain diễn ra tại Hà Nội.
Với sự tham gia của gần 1.000 đại biểu đại diện cho các bộ ban ngành doanh nghiệp.
Cơ quan nghiên cứu, các chuyên gia công nghệ, các diễn giả chuyên gia hàng đầu về blockchain đã giới thiệu các mô hình công nghệ, ứng dụng mới trên nền tảng blockchain.
Theo ước tính hiện nay, nền kinh tế chia sẻ trên thế giới đang có trị giá trên 250 tỷ đô la Mỹ và không có dấu hiệu chững lại.
Chính phủ cũng như cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đang dành sự quan tâm rất lớn dành cho công nghệ blockchain.
Tôi chắc chắn rằng công nghệ blockchain sẽ bùng nổ và sẽ trở thành một mô hình kinh doanh số 1 tại Việt Nam.
Trong thời kỳ cách mạng 4.0, chính phủ Việt Nam đã quan tâm rất nhiều đến những vấn đề về công nghệ, phát triển hạ tầng, nên tôi chắc chắn công nghệ 4.0 sẽ phát triển ở Việt Nam.
Ở trên thế giới thì Việt Nam là một trong những nước có rất nhiều tiềm năng phát triển công nghệ chuỗi khối blockchain.
Sắp tới, chúng tôi cũng nhìn nhận thấy nhiều doanh nghiệp cũng như các tổ chức Hàn Quốc sẽ rót vốn đầu tư rất nhiều về công nghệ blockchain ở Việt Nam.
Theo thống kê của công cụ tìm kiếm Google.
Hiện chỉ có hơn 20 start up blockchain, 10 sàn giao dịch và dưới 10 ICO đang hoạt động tại Việt Nam.
Có thể thấy mặc dù blockchain đang khuấy động nền công nghiệp thế giới.
Nhưng tại Việt Nam, blockchain chỉ được biết và ứng dụng chủ yếu trong lĩnh vực fintech.
Mà ít ai nhận ra rằng nó còn có khả năng chuyển hóa công nghệ trong nhiều ngành khác nhau.
Blockchain thì nó rất là rộng, rất là rộng.
Bây giờ trên thế giới thì tất cả các lĩnh vực thì tôi được biết như tôi sang Hàn Quốc.
Thì từ việc là nuôi bò, từ việc trồng rau cho đến là xuất nhập khẩu.
Nếu chúng ta không có lộ trình và không có khung pháp lý sớm thì chúng ta sẽ bị tụt hậu.
Không những tụt hậu mà thiệt hại cho nền kinh tế của chính các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Của chính những người tiêu dùng mà theo kinh tế cả một quốc gia.
Công nghệ chuỗi khối blockchain sẽ hoạt động mạnh mẽ trong ngành công nghiệp 4.
Vì nó có thể áp dụng trong rất nhiều lĩnh vực công nghệ hơn là chỉ ghi nhận và theo dõi dữ liệu.
Ở Việt Nam, công nghệ blockchain tuy trong giai đoạn khởi phát.
Nhưng lại đang có đà phát triển khá mạnh mẽ, là cơ hội tốt cho các doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý nhà nước nhanh chóng đón bắt để ứng dụng.
Triển khai nhằm tạo lợi thế cạnh tranh trong các ngành và lĩnh vực.